Hứa với Thủ tướng và người hâm mộ sẽ rèn luyện, phấn đấu hết mình để tiếp tục gặt hái nhiều thành công hơn nữa cho đoàn thể thao Việt Nam trên đấu trường khu vực và quốc tế, mang lại vinh quang cho nước nhà và đáp ứng lòng mong mỏi của người hâm mộ Việt Nam. Hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận xung quanh tờ trình của Chính phủ về việc sử dụng vốn trái phiếu Chính phủ giai đoạn 2012-2015 của dự án Hồ chứa nước Tả Trạch Thừa Thiên Huế cho hợp phần bồi thường di dân tái định cư và cho ý kiến về nội dung kỳ họp thứ hai sắp tới.
Cấp thẻ căn cước công dân đã được Bộ Công an triển khai thí điểm tại 16 tỉnh thành phố từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Việc thực hiện thủ tục được đánh giá là nhanh chóng và đơn giản.
Đóng góp ý kiến vào báo cáo triển khai thực hiện đề án, các đại biểu cho rằng đây là đề án quan trọng.
Việc triển khai đề án chậm sẽ cản trở việc phát triển và xây dựng chính phủ điện tử.
Đồng chí Trương Hòa Bình yêu cầu các bộ ngành và thành viên của ban chỉ đạo tiếp tục đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Các nhiệm vụ của ban chỉ đạo theo đúng kế hoạch đã đề ra.
Từng bộ ngành phải thấy rõ trách nhiệm được giao để khẩn trương triển khai.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc.
với tổng cục thống kê về nội dung triển khai thực hiện nhiệm vụ của ngành giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Bên cạnh việc biểu dương những kết quả mà Tổng cục Thống kê đã làm được trong 5 năm qua.
Đồng chí Vương Đình Huệ còn cho rằng công tác xây dựng hệ thống thông tin thống kê quốc gia.
Của các bộ ngành và hệ thống thông tin thống kê các cấp địa phương nhìn chung chưa bài bản, thống nhất.
Về nhiệm vụ trọng tâm giai đoạn 2016-2020, đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu.
Tổng cục Thống kê cần đẩy mạnh hoạt động điều tra và xử lý điều tra thống kê.
Thực hiện chiến lược phát triển thống kê và các đề án của ngành.
Ứng dụng phương pháp thống kê tiên tiến, công nghệ thông tin và truyền thông.
Đổi mới tổ chức, nâng cao chất lượng đội ngũ công chức viên chức trong hệ thống thống kê nhà nước.
Đồng thời chuẩn bị tốt các điều kiện.
Kể từ năm 2017, Tổng cục Thống kê trực tiếp và công bố số liệu tổng sản phẩm trên địa bàn.
Cho địa phương thực hiện đề án hội nhập thống kê ASEAN giai đoạn hai nghìn.
Hôm nay, Công an Hà Nội đã tổ chức cuộc họp thông báo về việc xử lý ba đối tượng.
Trong đường dây buôn lậu vàng qua cửa khẩu quốc tế Nội Bài.
Theo đó, vào hồi 0 giờ 25 phút ngày 27 tháng 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng kiểm tra đối tượng Nguyễn Ngọc Sang cùng Hoàng Thị Ngọc Anh.
Đang ngồi tại số ghế 12D và 12G trên máy bay mang số hiệu VN146 từ Việt Nam đi Hàn Quốc.
Quá trình kiểm tra phát hiện 80 cây vàng 4 số 9 quấn trong nam châm và hút đặt dưới ghế.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận đã mang vàng trong nước mang sang Hàn Quốc để bán.
Để kiếm tiền tranh lệch.
Bằng thủ đoạn này, các đối tượng đã vận chuyển chót lọt 20 cây vàng sang Hàn Quốc hồi đầu tháng 7 vừa qua.
Cũng trong thời gian vừa qua.
Công an Hà Nội đã triệt phá ổ nhóm tội phạm có tổ chức gây ra vụ giết người tại số nhà tám trăm.
Ngõ 850 đường Láng, phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Trong quá trình triệt phá, công an quận Đống Đa làm rõ và bắt giữ 4 đối tượng.
Vũ Quang Hùng, Bùi Văn Chủ, Vũ Văn Thùy, Hoàng Ngọc Hiếu.
Khám xét tại nơi tạm trú của đối tượng Vũ Quang Hùng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa đã thu giữ 11 khẩu súng.
Viên đạn các loại, một cân đầu đạn trì, 20 cắt tút đạn, 14 vỏ đạn.
Cùng hàng chục dao kiếm, dùi cui, nỏ, một túi ni lông chứa 1.368 gam ma túy tổng hợp.
1.740 gam chất dẻo màu nâu đen cùng 438 giấy tờ cho vay nợ với tổng số tiền khoảng gần 5 tỷ đồng.
Chứng minh thư nhân dân, 17 sổ hộ khẩu, 6 hộ chiếu cùng một số tài sản đồ vật khác.
Hiện Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đang chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với các đơn vị chức năng tập trung điều tra, thu thập.
Củng cố tài liệu, chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng.
Gây ra thời tiết xấu cho khắp các vùng biển phía Bắc.
Chiều ngày 16 tháng 8, vị trí tâm của một áp thấp nhiệt đới ở ngay phía bắc Vịnh Bắc Bộ.
Một tâm áp thấp nhiệt đới trên vùng biển phía đông Hồng Kông, Trung Quốc.
Cùng hình thành trên giải hội tụ nhiệt đới.
Hai áp thấp nhiệt đới lại có khoảng cách khá gần nhau là điều hiếm gặp từ trước đến nay.
Các chuyên gia nhận định khả năng 24 giờ tới.
Hai áp thấp nhiệt đới này sẽ có sự sắp xếp lại về cấu trúc và có thể sẽ thành một cơn bão.
Hoàn lưu áp thấp nhiệt đới đêm ngày 16 tháng 8 và ngày 17 tháng 8.
Sẽ tiếp tục gây gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 9 cho khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cát Hải, Cô Tô, Vân Đồn khiến biển động.
Nam Vịnh Bắc Bộ, vùng ven biển Bắc Bộ sẽ có mưa rông kèm lốc xoáy, gió giật mạnh.
Vùng biển Bắc Biển Đông đêm ngày 16 tháng 8 sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Từ chiều ngày 17 tháng 8 sẽ mạnh lên cấp 8, giật cấp 10, cấp 11.
Trời có mưa rông kèm theo lốc xoáy, biển động mạnh.
Vùng biển huyện đảo Hoàng Sa cũng có mưa rông và gió mạnh giật cấp 6, cấp 7, cấp 8, biển động.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của gió Tây Nam, các vùng biển phía Nam từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Khu vực Nam Biển Đông gồm huyện đảo Trường Sa, gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 9, sóng biển cao 2 đến 4 mét, biển động.
Trời cũng có mưa rông, không loại trừ khả năng xảy ra lốc xoáy.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Hội nghị quan chức cấp cao ASEAN Trung Quốc về thực thi DOC.
Thái Lan phát lệnh bắt giữ nghi can thứ hai loạt vụ đánh bom.
Hôm nay, hội nghị quan chức cấp cao về việc thực hiện tuyên bố về cách ứng xử của các bên trên Biển Đông.
Doc lần thứ 13 giữa ASEAN và Trung Quốc được tổ chức tại Trung Quốc.
Đây là hội nghị cấp cao đầu tiên được tổ chức sau khi Tòa án trọng tài thường trực Liên Hợp Quốc.
Ra phán quyết về vụ kiện của Philippines với Trung Quốc liên quan đến yêu sách đường chín đoạn trên Biển Đông.
Tại cuộc gặp, Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Lưu Chấn Dân cùng các quan chức cấp cao ASEAN.
Đã trao đổi quan điểm về việc thực thi tuyên bố cách ứng xử của các bên trên Biển Đông DOC.
Và thúc đẩy đàm phán liên quan đến Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC.
Ngoài ra, các bên cũng thảo luận về những vấn đề liên quan đến tranh chấp lãnh thổ.
Dạng san hô và phân định lãnh hải.
Các bên hy vọng sau cuộc họp sẽ đạt được hợp tác hơn nữa trong hoạt động đánh bắt hải sản.
Cứu hộ cứu nạn trên biển, chống cướp biển và kiểm soát, phòng ngừa thiên tai.
Đây là hội nghị lần thứ 13 về vấn đề này và là hội nghị đầu tiên được tổ chức.
Sau khi tòa án thường trực PCA có trụ sở tại La Hay, Hà Lan.
Ra phán quyết về vụ Philippines kiện Trung Quốc ngày 12 tháng 7 vừa qua.
Phát biểu khi đi vận động tranh cử tại bang Ohio, Mỹ, ứng cử viên Donald Trump đã có những tuyên bố.
Nếu như đắc cử sẽ thắt chặt hợp tác với NATO để chống.
Đồng thời bày tỏ mong muốn tìm kiếm tiếng nói chung với Nga trong các vấn đề quốc tế.
Ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng hòa Donald Trump tuyên bố nếu giành thắng lợi.
Trong cuộc tổng tuyển cử vào tháng 11 tới.
Ông sẽ hợp tác chặt chẽ với các đồng minh thuộc NATO nhằm đánh bại IS.
Tuyên bố này trái ngược với những phát ngôn trước đó của ông Trump rằng.
Nato là một tổ chức lỗi thời và Mỹ không cần thiết phải tiếp tục hợp tác và hỗ trợ cho đồng minh này.
Ông Donald Trump cũng bày tỏ tin tưởng sẽ tìm được tiếng nói chung với Nga nhằm nỗ lực chống khủng bố.
Bất chấp các mâu thuẫn hiện nay giữa Washington và Moscow liên quan đến vấn đề Ukraine.
Ngoài ra, ông Trump cũng giới thiệu kế hoạch hạn chế nhập người di cư để ngăn chặn các phần tử khủng bố trà trộn vào Mỹ.
Trong đó kêu gọi thiết lập một danh sách các quốc gia có căn cứ của khủng bố để làm cơ sở ngừng xét đơn xin nhập cư của các công dân nước này.
Một tòa án quân sự Thái Lan hôm nay đã phát lệnh bắt giữ nghi can thứ hai có liên quan đến loạt vụ đánh bom xảy ra ở 7 tỉnh miền Nam nước này hồi tuần trước.
Khiến 4 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương.
Sư đoàn lập kế hoạch chống tội phạm cho biết tòa án đã thông qua lệnh bắt giữ một nghi can có liên quan đến loạt vụ đánh bom xảy ra vào ngày 11 và ngày 12 tháng 7 vừa qua.
Sau khi người dân Thái Lan bỏ phiếu ủng hộ dự thảo hiến pháp mới.
Hiện lực lượng chức năng chưa tiết lộ chi tiết về nghi can này.
Theo Bộ Quốc phòng Thái Lan, các phần tử nổi dậy ở miền Nam có thể đã được thuê để tiến hành các vụ đánh bom trên.
Song đây không phải là hành động nhằm mở rộng các cuộc chiến đòi ly khai tại ba tỉnh miền Nam đông người Hồi giáo sinh sống.
Cũng trong ngày hôm nay, Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye thông báo thay thế 3 bộ trưởng và 4 thứ trưởng.
Nhằm đổi mới bộ máy chính quyền trong thời gian tại nhiệm 18 tháng còn lại của mình.
Cựu Bộ trưởng Bộ Bình đẳng giới bà Cho Jun Sun được chỉ định làm Bộ trưởng Văn hóa.
Thể thao và Du lịch. Bà cũng từng là thư ký Tổng thống phụ trách chính trị, được biết đến là trợ lý thân cận của Tổng thống Park.
Trong khi đó, ông Kim Jae-soo, giám đốc điều hành Tổng công ty Thương mại Nông thủy sản và Thực phẩm Hàn Quốc.
Được chỉ định làm Bộ trưởng Nông nghiệp, Thực phẩm và các vấn đề nông thôn.
Và ông Cho Kyung Kyu, Phó Chánh Văn phòng điều phối chính sách trực thuộc Văn phòng Chính phủ.
Được chỉ định làm Bộ trưởng Môi trường. Các bộ trưởng mới là người sẽ đóng vai trò quan trọng trong nỗ lực của chính phủ.
Nhằm tìm ra những động lực phát triển mới cho đất nước.
Bên cạnh đó, Tổng thống Park cũng luân chuyển và bổ nhiệm bốn nhân sự hàm thứ trưởng.
Tại các bộ kế hoạch và tài chính, Bộ Công nghiệp, Bộ Tư pháp và Văn phòng Tổng thống.
Ngay khi được triển khai tại một căn cứ không quân của Iran, các máy bay ném bom của Nga vừa tiến hành không kích.
Nhằm vào một loạt các mục tiêu của các tổ chức khủng bố trên lãnh thổ Syri.
Theo tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga, các máy bay ném bom cường kích Tu-23M.
Và tiêm kích Su-34 sau khi tập trung tại các căn cứ không quân Hamedan của Iran.
Đã đồng loạt tiến hành không kích nhằm vào sào huyệt của nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Và tổ chức khủng bố al-Nusra ở ba thành phố của Syri.
Kết quả là đã phá hủy 5 kho chứa vũ khí, đạn dược, nhiên liệu cùng một số trại huấn luyện.
Đây là vụ không kích đầu tiên mà Nga thông báo tiến hành từ căn cứ không quân ở Iran.
Kể từ khi Moscow bắt đầu chiến dịch ném bom hỗ trợ chính quyền của Tổng thống Syria Bashar al-Assad.
Tiêu diệt phiến quân Hồi giáo cực đoan.
Trở lại với bê bối gian lận khí thải của tập đoàn sản xuất xe hơi Đức Volkswagen.
Giới chức điều tra Liên bang Mỹ vừa cho biết đã phát hiện những bằng chứng phạm tội của hãng xe này.
Dù Bộ Tư pháp Mỹ chưa đưa ra các cáo buộc cụ thể đối với Volkswagen.
Song hãng này thừa nhận đang tiến hành các cuộc thương lượng với giới chức bang và liên bang Mỹ để giải quyết.
Hồi cuối tháng 6 vừa qua, Volkswagen đã đồng ý trả 15,3 tỷ đô la Mỹ để.
Dàn xếp các vụ kiện tụng dân sự liên quan đến hành vi gian lận khí thải.
Đối với dòng xe động cơ diesel đang được tiêu thụ ở Mỹ và nhiều nước châu Âu.
Theo thỏa thuận với Bộ Tư pháp Mỹ, hãng sẽ dành 2,7 tỷ đô la để nộp phạt cho các cơ quan môi trường.
Trong thời gian là 3 năm, cùng với 2 tỷ đô la đầu tư công nghệ khí thải sạch trong 10 năm tới.
Bên cạnh đó, Volkswagen cũng sẽ dành 400 triệu đô la để bồi thường cho các bang ở Mỹ.
Tuy nhiên, Volkswagen vẫn còn phải đối mặt với các cáo buộc ô nhiễm khí thải.
Liên quan tới dòng xe động cơ diesel.